Tìm kiếm cứu nạn. Theo thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Cục Hàng hải Việt Nam, tính đến thời điểm này đã có 6 thi thể thuyền viên trong vụ chìm tàu Hải Thành 26 được tìm thấy.
Công tác nhận dạng vẫn đang được khẩn trương tiến hành. Chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin liên quan trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang với những thông tin đáng chú ý khác.
Để khuyến khích động viên các cá nhân tập thể tiêu biểu hoạt động trong lĩnh vực thủy sản của cả nước.
Danh hiệu chất lượng vàng thủy sản Việt Nam lần thứ tư sẽ bắt đầu nhận hồ sơ và bình chọn từ ngày mai, ngày 1 tháng.
Đến hết ngày 30 tháng 5 năm nay. Lễ tổng kết và trao giải được tổ chức vào cuối tháng 6 năm 2017.
Nhiều năm qua, thủy sản luôn đóng vai trò quan trọng trong nền nông nghiệp nói riêng và kinh tế cả nước nói chung.
Danh hiệu chất lượng vàng thủy sản Việt Nam được tổ chức định kỳ 5 năm hai lần, phát động từ năm 2009 đến nay.
Tiêu chí bình chọn danh hiệu năm 2017 tiếp tục dựa trên hiệu quả kinh tế, hiệu quả xã hội.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, bảo vệ nguồn lợi và môi trường sinh thái.
Bình chọn danh hiệu chất lượng vàng thủy sản Việt Nam không chỉ khuyến khích động viên các tập thể, cá nhân, doanh nghiệp.
Hoạt động trong ngành thủy sản đã tích cực sản xuất, góp phần phát triển thương hiệu, kinh tế địa phương.
Và tham gia bảo vệ an ninh trên biển, mà còn khuyến khích nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất.
Mang lại hiệu quả kinh tế, nâng cao khả năng cạnh tranh của thủy sản trong hội nhập.
Qua các vòng sơ khảo, hội đồng đã bình chọn được 225 hồ sơ và sẽ lựa chọn ra 100 cá nhân.
Tập thể và doanh nghiệp xuất sắc để trao danh hiệu vào tháng 6 năm nay. Ở phần tiếp theo của chương trình, phòng chống ngộ độc rượu do methanol. Báo động tình trạng.
Cơn mưa lớn kèm theo gió giật mạnh trong sáng nay đã khiến một cây cổ thụ tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bị bật gốc, đè bẹp một xe ô tô con, gây hoảng loạn cho nhiều người dân.
Do gió lớn nên khiến cây xanh trên phố Phan Huy Chú dài khoảng 5 mét, đường kính 40 cm bị mục ruỗng gốc.
Bất ngờ đổ ra giữa đường, đè trúng xe ô tô 4 chỗ hiện đang để bên vệ đường khiến xe hư hỏng nặng.
Rất may trong xe không có người, sự việc này khiến nhiều người đang lưu thông trên tuyến đường này hoảng loạn.
Cảnh sát giao thông nhanh chóng có mặt tại hiện trường để phong tỏa và điều tiết giao thông.
Cho lực lượng công ty công viên cây xanh đến thu dọn.
Mặc dù thời điểm này chưa phải là mùa mưa bão, nhưng đã xảy ra tình trạng đổ gãy cây xanh, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Vì vậy, các lực lượng chức năng của Hà Nội cần tăng cường kiểm tra và có biện pháp xử lý ngay.
Đối với những cây xanh không bảo đảm an toàn để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Sáng nay tại thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, UBND tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ khởi công.
Xây dựng dự án đập hạ lưu sông Dinh có tổng mức đầu tư 700 tỷ đồng.
Công trình được xây dựng với mục tiêu ngăn chặn xâm nhập mặn do ảnh hưởng thủy triều đối với vùng đất hai bên bờ sông Dinh.
Đồng thời tạo thành hồ chứa nước ngọt có dung tích 3,5 triệu mét khối để cung cấp nước phục vụ sản xuất và sinh hoạt cho dân cư dọc theo hai bờ sông.
Cấp nước bổ sung cho các khu công nghiệp khu vực phía Nam của tỉnh Ninh Thuận, góp phần cải thiện khí hậu khu vực thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Đáp ứng nhu cầu phát triển du lịch và kết hợp giao thông phục vụ phát triển đô thị.
Đập hạ lưu sông Dinh được xây dựng với kết cấu đập bê tông trụ đỡ, quy mô công trình cấp 3, gồm các hạng mục chính.
Đập dâng tạo hồ chứa có chiều dài bằng chiều rộng lòng sông là 240 m, gồm 6 khoang điều tiết, có 7 trụ pin bằng bê tông cốt thép.
Chiều dày trung bình từ 1,6 m đến 2,2 m, có 6 cửa van điều tiết bằng thép, đóng mở bằng tời thủy lực.
Âu thuyền kết hợp cống xã dài 21 m, rộng 6,2 m. Cầu giao thông có tổng chiều dài tính đến hai mố là 480 m.
Trong đó đoạn trên đập là 240 m và đường nối tiếp. Đây là một trong những công trình chào mừng kỷ niệm 25 năm tái lập tỉnh Ninh Thuận.
Mùng 1 tháng 4 năm 1992, mùng 1 tháng 4 năm 2000.
Tại thành phố Hạ Long, đoàn liên ngành của tỉnh Quảng Ninh gồm đại diện Bộ đội Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công an, Cục Thi hành án dân sự.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh vừa tổ chức tiêu hủy công cụ, ngư cụ khai thác thủy sản trái phép.
Số công cụ ngư cụ khai thác trái phép bị tiêu hủy bao gồm 600 kg dây điện, 105 chiếc kích điện, 10 súng bắn điện.
Ắc quy, 24 bộ đồ lặn, 4 máy nén khí, 772 mét dây điện, 1.370 ống dẫn hơi và 180 chiếc dọ lồng.
Đây là những công cụ khai thác thủy sản có tính hủy diệt cao, sẽ làm chết tôm cá trong khu vực đánh bắt.

Khai thác cạn kiệt cả những loài thủy hải sản nhỏ, khiến các loài thủy hải sản không thể sinh sôi phát triển.
Đồng thời còn gây ô nhiễm môi trường.

Với cái mục đích là để ngăn chặn tuyệt đối, kiên quyết những cái hoạt động mà khai thác thủy sản bằng cái phương tiện cấm.
Trong thời gian tới, các cấp các ngành của Quảng Ninh tiếp tục triển khai nhiều giải pháp tích cực trong công tác.
Tuyên truyền vận động, tăng cường kiểm tra kiểm soát trên biển để kịp thời phát hiện.
Xử lý nghiêm các trường hợp sử dụng các phương tiện cấm để khai thác thủy sản.
Góp phần phát triển nguồn lợi thủy sản.
Tại Lào Cai, trong lúc tuần tra kiểm soát, tổ tuần tra đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Phát hiện hai đối tượng điều khiển một chiếc thuyền từ phía thượng lưu sông Hồng.
Đang đi về phía hạ lưu có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên thuyền có 120 thùng cát tông.
Bên trong mỗi thùng có 360 quả trứng gà, tổng cộng 43.200 quả có xuất xứ từ Trung Quốc.
Tổ tuần tra đã lập biên bản tạm giữ tang vật, phương tiện.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy toàn bộ số trứng gia cầm nhập lậu trên.
Theo quy định của pháp luật.
Đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa thực hiện giám sát chính sách pháp luật.
Về đầu tư và khai thác các công trình giao thông theo hình thức hợp đồng.
Kinh doanh chuyển giao BOT tại tỉnh Quảng Nam.
Thời gian qua, tỉnh Quảng Nam có hai dự án giao thông đầu tư theo hình thức BOT trên quốc lộ 1A.
Sau khi hoàn thành, các dự án bot này đã tác động tích cực đến kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều tồn tại và bất cập.
Trên địa bàn tỉnh hiện có hai trạm thu phí cách nhau 50 km nên chi phí đi lại và vận chuyển hàng hóa tăng cao.
Tỉnh đã nhiều lần kiến nghị nhà đầu tư bổ sung các đèn tín hiệu điều khiển giao thông.
Tại các ngã ba, ngã bốn thường xảy ra tai nạn nhưng vẫn chưa được lắp đặt.
Khi triển khai dự án, các nhà đầu tư đã tháo rỡ các điểm chờ xe buýt dọc tuyến quốc lộ 1A.
Nhưng đến nay vẫn chưa hoàn trả lại các điểm chờ xe.
Qua giám sát, nhiều ý kiến cho rằng cơ chế giám sát có nhiều bất cập, công trình có biểu hiện kém chất lượng.

Tại buổi làm việc, tỉnh đề nghị Trung ương sớm ban hành các văn bản hướng dẫn để quản lý các dự án bot.
Theo hướng cạnh tranh, minh bạch từ khâu lựa chọn nhà đầu tư đến việc giám sát thực hiện.
Nhằm bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, nhà đầu tư và cộng đồng.
Hiện nay, dù công trình đã đưa vào sử dụng, nhưng đoạn từ km 947 đến km 987 chỉ có hai làn xe ô tô, không có làn dành cho xe mô tô và xe thô sơ nên có nguy cơ mất.
nhưng đoạn từ km chín trăm bốn mươi bảy đến km chín trăm tám mươi bảy chỉ có hai làn xe ô tô không có làn dành cho xe mô tô và xe thô sơ nên có nguy cơ mất an toàn giao thông

Thực hiện thu phí hợp lý hơn. Thưa quý vị, thời gian vừa qua đã xảy ra nhiều vụ ngộ độc, thậm chí dẫn đến tử vong do sử dụng rượu có chứa cồn công nghiệp methanol đã gây xáo trộn sinh hoạt cũng như đời sống của người dân trong cả nước.
Trước thực trạng này, Bộ Công Thương đã triển khai các biện pháp kiểm tra giám sát hoạt động sản xuất kinh doanh và tiêu thụ sản phẩm rượu trên toàn quốc.
Hoàn thiện các văn bản quy định về quản lý đối với sản phẩm rượu, đặc biệt là rượu do dân tự nấu, tự chế biến, rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Về vấn đề này, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Mời quý vị theo dõi.
Xin chào Bộ trưởng ạ.
Trong thời gian vừa qua thì cái rượu tự nấu có chứa cồn methanol ở mức quá cao.
Và gây ra ngộ độc cho người sử dụng và thậm chí là dẫn đến tử vong.
Và khi mà dẫn đến tử vong rồi thì chúng ta mới nói đến câu chuyện quản lý.
Phải chăng thì là chúng ta đã buông lỏng quản lý, thưa ông ạ?
Trên thực tế là có cái sự buông lỏng trong cái tổ chức thực hiện kiểm tra về chấp hành pháp luật.
Cũng như thực hiện cái chức năng quản lý nhà nước trong những lĩnh vực này.
Và đặc biệt là nó thể hiện rất rõ là trong cái khâu chấp hành pháp luật ở tại địa phương.
Khi mà chính sách và các khung khổ pháp lý được xây dựng hoàn thiện.
Thì rõ ràng là những cái chủ thể trong cái của cái cuộc này là ở tại các địa bàn thực tế ở tại địa phương.
Và đồng thời các cơ quan kiểm tra và tổ chức về cái việc chấp hành pháp luật.
Cũng phải là chính quyền địa phương các cấp.
Và trên thực tế thì với cái địa hình phân tán và những khu vực còn nhiều khó khăn.
Cả về trong đời sống kinh tế cũng như là nhận thức xã hội của người dân.
Thì các cái sự buông lỏng của các cơ quan quản lý đã dẫn đến cái nguy cơ và thực tế.
Là đã có những cái thực tế là những cái sự ngộ độc và cái sự mất an toàn trong các loại rượu.
Thực hiện cái công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Thì Bộ Công Thương đã làm những gì để thực hiện những công điện đó?
Về trong cái quản lý việc rượu tự nấu có chứa methanol thưa ông ạ?
Đối với lại cái quản lý cái cồn công nghiệp.
Methanol và các loại hóa chất thì chúng tôi đã rà soát lại các khung khổ pháp lý.
Và đánh giá lại cái thực tiễn trong thời gian vừa qua.
Những cái hiện tại, hiện trạng và cái thực tế và đặc biệt những cái tồn tại bất cập.
Mà còn yếu kém trong các cái quản lý về các loại hóa chất này.
Và chúng tôi sẽ kiểm tra tổng thể lại cái quá trình từ nhập khẩu, khai báo hải quan.
Cho đến cái quản lý các loại cồn công nghiệp đó.
Theo quy định của luật hóa chất và các nghị định hướng dẫn.
Mà trong đó có danh mục các loại hóa chất độc hại, các loại hóa chất cần phải quản lý.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ chủ động chỉ đạo và phối hợp cùng với chính quyền của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để xây dựng hai cái chương trình phối hợp công tác mang tính trọng điểm.
Trong cái việc tăng cường quản lý về cái an toàn thực phẩm.
Cũng như là tăng cường quản lý về các loại phụ gia và hóa chất.
Mà có nguy cơ bị lạm dụng trong công nghiệp thực phẩm.
Để đảm bảo cái yêu cầu của chúng ta trong quản lý nhà nước.
Cái chương trình công tác này sẽ được diễn ra là quyết liệt với chương trình trọng điểm trong năm 2017.
Để tạo ra những cái chuyển biến căn bản tại những trung tâm kinh tế và xã hội lớn của đất nước.
Vâng, thưa Bộ trưởng ạ, vì lợi nhuận những cái người mà sản xuất rượu tự nấu có chứa methanol.
Thì vẫn không ngoại loại trừ cái mục đích của mình.
Vậy thì chúng ta có cái giải pháp gì mạnh tay hơn không thưa ông ạ?
Những cái hành vi nó đã được quy định cụ thể.
Trong cái vi phạm pháp luật mà nó có được quy định cụ thể bằng những hình phạt.
Và những hình thức xử lý và chế tài.
Trong các cái bộ luật của chúng ta như là luật về an toàn thực phẩm.
Cũng như là luật hóa chất, vân vân.
Thì nó có đủ điều kiện để giúp chúng ta điều chỉnh và chế tài những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có liên quan đến cái an toàn của rượu và an toàn thực phẩm.
Thế nhưng trên thực tế là cái nguy cơ nó quá lớn.
Và nó rất nghiêm trọng.
Và thậm chí nguy hại đến tính mạng của con người.
Như vậy nếu mà xét ra thì những cái hình phạt đó.
Được quy định trong cái khung khổ pháp lý đó.
Nó không còn phù hợp và không đủ.
Còn sức răn đe.
Và cũng như là tạo ra cái hiệu quả và hiệu lực.
Trong cái quản lý nhà nước và nhất là thông qua các biện pháp chế tài.
Và chính vì vậy thì chúng tôi cũng đang phối hợp cùng với các bộ ngành.
Để xem xét đề xuất với Chính phủ.
Để điều chỉnh và bổ sung vào các khuôn khổ pháp lý đó.
Đặc biệt là đối với những hành vi.
Và có cái mức độ vi phạm nghiêm trọng gây ra hậu quả nghiêm trọng thì bất kể nó là trong cái lĩnh vực gì, trong hoạt động nào thì cũng vẫn phải xem xét với những cái hình phạt và những cái răn đe và thật sự là nghiêm khắc và có hiệu quả hơn nữa. Vâng ạ, xin cảm ơn Bộ trưởng ạ. Những dòng kênh cung cấp nước tưới cho sản xuất đã không còn màu xanh mà chuyển sang màu đen kịt, bốc mùi hôi thối. Rác thải sinh hoạt, nước thải công nghiệp không qua xử lý đổ xuống hệ thống kênh thoát nước đã gây ô nhiễm nghiêm trọng nhiều tuyến kênh dẫn nước, đặc biệt là tại các tỉnh có khu công nghiệp phát triển.
thì bất kể nó là trong cái lĩnh vực gì

với những cái hình phạt và những cái giam đại
Và phát triển công nghiệp, hầu hết các sông chính ở Việt Nam đều đã và đang bị ô nhiễm với các mức độ khác nhau. Đặc biệt, mức độ ô nhiễm tăng cao vào mùa khô khi mà lượng nước chảy.
vâng ạ xin cảm ơn bộ trưởng ạ
Nó bốc lên thì rất là sợ. Và hai nữa là với cái giếng khoan của nhà tôi.
Là tôi khoan cách đây là hơn 20 năm.
Là giếng khoan nhà tôi có độ sâu là 45 mét.
Thế trước đây thì không có vấn đề gì cả.
Và cũng có hệ qua hệ thống lọc bằng cát.
Thì trước đây không gì.
Nhưng đến thời điểm gần đây.
Cụ thể đến bây giờ thì cái nước giếng khoan nhà tôi.
Qua lọc cát.
Thì bây giờ là có mùi thum thủm.
Cho nên đều phải.
Học.
Qua những cái máy lọc nữa.
Đến ngày tưới rau.
Rau không chết.
Bây giờ bảo là đi ra chợ mua.
Thì là sợ rau thế nọ.
Thế kia trồng lấy thì.
Cũng tưới, múc lên cũng tưới.
Rau cũng bị chết cho nên.
Bây giờ lấy cái nước nào để mà trồng rau bây giờ?
Đã một thời, con sông Kiên Thành.
Mang lại kế sinh nhai cho bao người dân.
Nhờ vào nghề đánh bắt tôm cá trên sông.
Khi dòng sông bị ô nhiễm.
Nguồn cá tôm cạn kiệt.
Nên một bộ phận.
Người dân nơi đây đã mất kế sinh nhai.
sinh sống gần ngay dòng sông kiên thành
Hàng chục năm nay có cái nhà máy về nhiều nên là thải các cái chất độc ra bị ô nhiễm nhiều. Nói thật là bây giờ nói.
Mà đưa lên trên ruộng là ruộng cũng không, cây cối không sống được.
và đồng chí đàm thị nguyễn
Và các hộ dân nơi đây.
Không dám dùng nước sông để tưới cho rau.
Mà đành chấp nhận lấy nước giếng khoan.
Nước máy ra để tưới.
Dù biết chi phí sẽ tăng cao.
Nhưng họ không còn cách nào khác.
Thế rồng là luống rau thì xách nước ở nhà ra.
Còn nước sông đây là ô nhiễm từ lâu rồi.
Thế cho nên là.
Giếng thì phải khoan lại.
Thế rồi người dân sống thì nó cũng.
Ảnh hưởng nhiều bệnh tật.
Nhưng trong khu tập thể chúng tôi là.
Nhiều người chết là vì.
Vì bệnh tiểu đường.
Với dòng nước bị ô nhiễm như vậy.
Nên mỗi ngày qua đi.
Nỗi lo về sức khỏe và sự phát triển.
Của con trẻ khi phải sống chung.
Trong môi trường ô nhiễm của người dân nơi đây.
Lại tăng lên.
Qua phóng sự vừa rồi chúng ta có thể thấy.
Cuộc sống của người dân quanh khu vực.
Khi phải ra đóng cửa, vào mở cửa.
Mà vẫn không thoát khỏi mùi hôi thối.
Từ các dòng sông hoặc kênh rạch bốc lên.
Tuy nhiên, điều đáng nói.
Ở đây là trong khi người dân khổ sở.
Vì nguồn nước bị ô nhiễm.
Thì việc quản lý giám sát nguồn nước thải.
Từ các khu cụm công nghiệp.
Trước khi đổ vào hệ thống thủy lợi.
Lại lỏng lẻo và thiếu sự thống nhất.
Nguồn nước ô nhiễm không chỉ do chất thải.
Từ các khu công nghiệp.
Mà còn do thói quen xấu của nhiều người dân.
Khi tự ý đổ rác sinh hoạt ra các dòng kênh.
Khiến cho mức độ ô nhiễm ngày càng trầm trọng.
Kết quả quan trắc cho thấy.
Mức độ ô nhiễm ngày càng gia tăng.
Ở nhiều vị trí, nước tưới không còn đủ tiêu chuẩn.
Theo quy chuẩn Việt Nam 08 2008.
Về phía đơn vị quản lý thủy lợi.
Tại địa phương.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên khai thác công trình thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Cũng bất lực.
Bởi việc xả thải từ các khu công nghiệp.
Vào hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Nằm ngoài sự quản lý của công ty.
Do sự phát triển của các khu công nghiệp làng nghề.
Hệ thống Bắc Hưng Hải.
Thì hiện nay là tình trạng ô nhiễm.
Xảy ra trầm trọng.
Về mùa kiệt.
Từ tháng 12.
Đến tháng.
Thì hệ thống là thường phải nước từ sông Hồng.
Đồng thời là phải đóng cái cống cầu xe An Thổ.
Toàn bộ hệ thống.
Trong những cái ao tù.
Đồng thời lúc đấy.
Các cái làng nghề.
Rồi các khu công nghiệp xả thải.
Thì coi như là xả thải.
Ao tù càng gây ô nhiễm cho Bắc Ngạn.
Hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Có nhiệm vụ cung cấp nước tưới.
Cho các tỉnh Hưng Yên, Hải Dương.
Và một phần của huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Do nguồn nước bị ô nhiễm.
Nhiều hệ thống máy bơm của công ty.
Cũng đã bị hoen rỉ do hóa chất.
Bên cạnh đó, cán bộ công nhân.
Làm nhiệm vụ nạo vét trên các dòng kênh.
Bị ảnh hưởng sức khỏe.
Mỗi khi là công nhân chúng tôi.
Nạo vét duy tu vớt bèo.
Thì là nó ảnh hưởng đến mẩn ngứa.
Trong sức khỏe của người công nhân.
Và gây hư tổn thọ.
Cho sức khỏe của người công nhân.
Và cũng như là ăn.
Cũng như làm hỏng.
các cái bộ công nhân
Các cái máy móc thiết bị công trình của chúng tôi.
Trên kênh mương.
Cũng như là trong nhà máy của chúng tôi.
Mặc dù đã thấy rõ nguyên nhân.
Của tình trạng ô nhiễm nguồn nước thủy lợi.
Là do rác thải sinh hoạt.
Và đặc biệt là chất thải từ các khu cụm công nghiệp.
Nhưng việc xử lý lại rất khó khăn.
Từ chính những bất cập.
Trong công tác quản lý nhà nước.
Khó khăn nhất là bên ngành.
Đơn vị quản lý khai thác công trình thủy lợi.
Là đã bị xả thải vào công trình.
Mà họ không được.
Theo là tay nhân dân.
Nước là xả thải.
Chung vào nguồn nước là do.
Ngành môi trường.
Là đảm nhận.
Tuy nhiên thì cái sự phối hợp.
Giữa cái việc xả thải.
Là làm rõ ra xả công trình thủy lợi.
Hay xả thải vào nguồn nước.
Thì cái đấy là chưa rõ.
Như vậy có thể thấy.
Vấn đề ô nhiễm nguồn nước thủy lợi.
Không chỉ tác động xấu tới sản xuất.
Mà còn gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
và đời sống của người dân.
Vì vậy, yêu cầu cấp thiết đặt ra hiện nay.
Đó là cần tăng cường sự phối hợp.
Giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
và Bộ Tài nguyên Môi trường.
Trong việc cấp phép xả thải từ các khu công nghiệp.
Nếu tháo gỡ được sự chồng chéo.
Giữa hai bộ trên.
Và có các chế tài đủ mạnh.
Thì mới có thể xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm của người dân và doanh nghiệp.
Trong phần tin quốc tế.
Israel thông qua quyết định xây dựng khu định cư mới.
israel thông qua quyết định xây dựng khu định cư mới
Tổng thống Mỹ và Chủ tịch Trung Quốc.
Sẽ tập trung vào vấn đề kinh tế.
Chính phủ Israel vừa thông qua quyết định.
Xây khu định cư đầu tiên tại bờ Tây.
Để bồi thường cho người dân sống tại Amona.
Một khu định cư trái phép đã bị phá rỡ.
Theo phán quyết của Tòa án tối cao Israel.
Hồi tháng 2 vừa qua.
Văn phòng của Thủ tướng Israel.
Benjamin Netanyahu đã thông báo.
Khu định cư mới sẽ được xây dựng.
Gần khu định cư Silo.
cách không xa của israel
Amona có 2.000 căn hộ mới.
Từ các dự án định cư được thông qua trước đây.
Một quan chức Nhà Trắng cho biết.
Các cuộc đàm phán giữa Israel và Mỹ.
Về việc hạn chế xây dựng khu định cư.
Vẫn đang diễn ra.
Song quyết định về việc xây dựng khu định cư mới.
Thay thế Amona không nằm trong nội dung thảo luận.
Trong cuộc họp báo chung với Thủ tướng Netanyahu.
Hồi tháng trước.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đề nghị Israel.
Ngừng việc xây dựng khu định cư ở bờ Tây.
Tuy nhiên, sau đó hai bên chưa đạt được.
Một thỏa thuận nào về vấn đề này.
Đây là lần đầu tiên trong hơn 20 năm.
Chính phủ Israel quyết định xây dựng khu định cư mới.
Tại bờ Tây.
Ngay sau khi Nhà Trắng ra thông báo.
Xác nhận về cuộc gặp vào tuần sau.
Giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Ông Trump đã đưa ra nhận định của mình về cuộc gặp này.
Theo đó, ông Trump cho rằng.
Cuộc gặp lần này sẽ rất khó khăn.
Do những bất đồng có liên quan đến.
Kinh tế thương mại giữa hai bên.
Trong một tuyên bố đăng tải trên trang mạng.
Xã hội Twitter.
Tổng thống Donald Trump cho biết.
Sẽ không tiếp tục chấp nhận những khoản thâm hụt thương mại.
Và mất nhiều việc làm.
Đồng thời khuyến cáo các công ty đang đặt xưởng sản xuất ở Trung Quốc.
Nên cân nhắc các phương án thay thế.
Ngay sau đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã thông báo.
Sẽ không hạ giá đồng nhân dân tệ.
Để thúc đẩy hoạt động xuất khẩu.
Ngoài ra, Bắc Kinh cũng cho biết.
Sẵn sàng hợp tác với Washington.
Để thúc đẩy thương mại công bằng.
Song nước này sẽ không tìm kiếm thặng dư thương mại với Mỹ.
Cuộc gặp giữa lãnh đạo của hai nước.
Sẽ diễn ra trong 2 ngày.
mùng 6 và mùng 7 tháng 4.
Giới chuyên gia nhận định rằng.
Đây là một sự kiện có thể định hình mối quan hệ.
Giữa Bắc Kinh và Washington trong những năm tới.
Trong buổi thảo luận trực tuyến mới đây.
Với giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Mỹ.
Tại Đại học Sydney.
Ngoại trưởng Australia Julia Bishop.
Đã tiết lộ một số nội dung chính.
Của sách trắng đối ngoại Australia.
Tại buổi thảo luận.
Ngoại trưởng Australia Bishop.
Cho biết sách trắng đối ngoại.
Sẽ vạch ra những phương hướng.
Nhằm bảo đảm lợi ích của nước này.
Trong bối cảnh an ninh khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đầy bất ổn.
Theo bà Bishop.
Sách trắng đối ngoại năm 2017.
Sẽ định hình khung chính sách can dự của nước này.
Tại khu vực cũng như trên thế giới.
Thông qua hệ thống đồng minh và đối tác.
Trong vấn đề Triều Tiên.
Bà Bishop khẳng định Australia sẽ tiếp tục làm việc.
Với các đối tác như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản và Mỹ.
Và các nước khác.
Để ngăn chặn các mối đe dọa.
Từ chương trình hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên.
Đồng thời thuyết phục nước này.
Từ bỏ chương trình vũ khí hạt nhân.
Liên minh châu Âu cần thể hiện.
Lập trường cứng rắn.
Trong các cuộc đàm phán chấm dứt 40 năm.
Tư cách thành viên của Anh.
Trong ngôi nhà chung châu Âu.
Đây là quan điểm của Bộ trưởng Tài chính Đức.
Trong bối cảnh Anh vừa kích hoạt đưa tiến trình đưa Anh rời khỏi EU.
Người đứng đầu của Bộ Tài chính Đức khẳng định.
Mục đích chính của các cuộc đàm phán.
Về Brexit giữa EU và Anh.
Là giảm thiểu những tổn hại cho cả hai phía.
Song cho rằng tiến trình đàm phán sẽ diễn ra khó khăn.
Do nhiều vấn đề phức tạp nảy sinh.
Và khung thời gian đàm phán hạn chế.
Trong vòng 2 năm.
Ngoài ra, Anh sẽ không được hưởng những lợi ích.
Từ khối thị trường chung châu Âu như hiện nay.
Nếu London không chấp nhận các quy định.
Có liên quan đến thị trường EU.
Trên thực tế, việc Anh rời khỏi EU sẽ gây tổn hại.
Cho cả nước này và tất cả các nước châu Âu.
Theo kế hoạch, trong ngày hôm nay.
Anh sẽ công bố lịch trình cụ thể.
Về tiến trình đàm phán Brexit.
Hôm nay, các ngoại trưởng của 28 nước thành viên.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Đã tổ chức nhóm họp.
Để chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh NATO.
Dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 25 tháng 5 tới.
Với sự tham dự của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Người đã từng chỉ trích NATO.
Là một tổ chức lỗi thời.
Trước thềm cuộc họp.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết.
Cuộc họp sẽ tập trung thảo luận.

Đó là chia sẻ chi phí gánh nặng quốc phòng.
Và các nỗ lực chống khủng bố của NATO.
Tổng thư ký NATO khẳng định.
Việc tăng chi tiêu không phải để làm hài lòng người dân của Mỹ.
Mà chính vì lợi ích của châu Âu.
Và tăng cường khả năng quốc phòng của chính châu Âu.
Tại phiên họp đầu, các ngoại trưởng bàn bạc.
Về cách thức để tăng cường hơn nữa.
Mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương.
Thảo luận chính sách chi tiêu quốc phòng phù hợp.
Chia sẻ các đóng góp chi phí của các nước đồng minh.
Cho hoạt động của nato.
Liên quan đến vai trò của liên minh này.
Trong cuộc chiến chống khủng bố và duy trì ổn định.
Cuộc họp sẽ tổng kết lại các kết quả hợp tác.
Giữa NATO và các nước đối tác tại Iraq.
Nơi NATO đang giúp đỡ đào tạo lực lượng quân đội Iraq.
Để chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.